Thưa quý vị, thời tiết ngày đầu tuần thì sẽ tiếp tục nắng nóng oi bức trên khắp các khu vực Bắc Bộ.
Mức nhiệt phổ biến là từ 35 cho tới 37 độ C.
Các tỉnh như là Lào Cai này, thành phố Hà Nội, thành phố Phủ Lý của tỉnh Hà Nam.
Sẽ là những nơi nóng nhất với mức nhiệt độ là từ 38 độ C.
Và mưa sẽ xuất hiện về đêm nên khả năng đến ngày mai thì trời sẽ dịu mát hơn.
Vâng, với mức nhiệt nóng như thế này thì quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Trong việc sử dụng các thiết bị điện hợp lý, an toàn.
Để vừa tiết kiệm và vừa tránh hỏa hoạn cháy nổ ở khu dân cư.
Còn ở miền Trung thì cũng vẫn sẽ duy trì trạng thái nắng nóng trong nhiều ngày.
Và đây cũng là thời điểm mà các em học sinh đang được nghỉ hè.
Do vậy mà các bậc phụ huynh cũng cần phải hết sức cẩn trọng.
Tuyệt đối không cho đi tắm các sông, các suối.
Nhà gần ao hồ thì cần phải làm cửa chắn rào quanh nhà.
Để tránh các vụ đuối nước thương tâm có thể xảy ra.